6 đến 4,5 độ Richter. Thời gian kéo dài khoảng 3 giây. Sau khi dư chấn động đất đi qua, không gây thiệt hại về người. Tuy nhiên, tại xã Đắk Nên có nhiều dư chấn có tiếng nổ lớn trong lòng đất và làm rung chuyển nhà cửa của người dân trên địa bàn xã, trụ sở làm việc của xã và các điểm trường học trên địa bàn xã.
Tại trường phổ thông dân tộc bán trú Đắc Nền có 4 phòng ở bán trú học sinh và một phòng ở giáo viên rung chấn khá lớn đã làm nứt toác vách tường, hiện tại học sinh không ở được.
Trường tiểu học Đắc Rinh, xã Đắc Rinh bị nứt vách.
Tường, các khu vực phòng hiệu trưởng và các phòng học trong khuôn viên nhà trường, khu vực hành lang có nhiều vết nứt, đường kính 1 đến 3 mm.
Trao đổi về vấn đề này, trả lời báo chí, ông Nguyễn Văn Bay, Phó Chủ tịch Ủy ban dân xã Đắc Tăng cho biết, thời gian gần đây, xã cũng báo cáo về tình hình động đất trên địa bàn.
Những tháng trước thì nhẹ nhưng đến tháng 4 thì người dân đã cảm nhận được sự rung lắc mạnh.
Hiện nay chưa có thiệt hại về tài sản và tính mạng, tuy nhiên bà con cũng hoang mang lo lắng vì tần suất động đất liên tục.
Ông Bay cho biết, trước tần suất về động đất cả về số lượng và cường độ rung chấn cao, chính quyền địa phương cũng mong muốn cơ quan chức năng sớm tìm ra nguyên nhân, giải pháp để bà con trên địa bàn yên tâm.
Hiện tại xã đã tăng cường công tác tuyên truyền với người dân khi ứng phó với các cấp độ động đất.
Như vậy, theo báo cáo của huyện Con Plong, các trận động đất xuất hiện trên địa bàn, mặc dù ở mức độ nhẹ.
Song lại gia tăng tần suất và cường độ rung chấn liên tục, khiến người dân thấp thỏm lo lắng cho cuộc sống của mình.
Bên cạnh các trận động đất này đã ghi nhận các dư chấn và thiệt hại bước đầu là tiếng nổ lớn, nhà và trường học bị nứt vách, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Có khả năng các trận động đất này sẽ tiếp tục xuất hiện với cường độ ngày càng mạnh hơn.
Do đó, đúng như lời ông Nguyễn Văn Bay, Phó Chủ tịch Ủy ban dân xã Đắc Tăng nói, vấn đề cần kíp bây giờ là tìm ra nguyên nhân và xây dựng kế hoạch ứng phó khẩn cấp, bảo toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Thưa quý vị, hàng loạt vụ động đất 2,5 đến 4,5 độ Richter liên tiếp xảy ra tại tỉnh Kon Tum khiến người dân không khỏi lo lắng.
Trong tình hình đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã ra chỉ đạo về hiện tượng này.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho biết đang tìm hiểu nguyên do và kiến nghị sớm xây dựng kịch bản ứng phó khẩn cấp.
Mới đây, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã yêu cầu xử lý động đất tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum khi những ngày vừa qua đã liên tiếp xảy ra một số trận động đất tại khu vực này.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam chỉ đạo Viện Vật lý Địa cầu tiếp tục thực hiện quan trắc, giám sát động đất tại khu vực nêu trên, báo tin kịp thời cho các cơ quan và nhân dân biết để chủ động ứng phó phù hợp.
Đồng thời, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kon Tum chỉ đạo cơ quan chức năng triển khai việc tuyên truyền phổ biến hướng dẫn nhân dân biết các biện pháp ứng phó, tránh hoang mang hoảng loạn khi xảy ra động đất.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp để tìm nguyên nhân, giải pháp ứng phó với hiện tượng động đất gia tăng.
Kết quả nghiên cứu bước đầu của Viện Vật lý Địa cầu, lý do cho hiện tượng hàng loạt trận động đất nguy hiểm xảy ra tại Kon Tum có thể là do hoạt động tích nước của nhà máy và đập thủy điện Thượng Kon Tum tại tỉnh.
Tuy nhiên vẫn cần xác minh thêm. Song để đảm bảo an toàn, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã yêu cầu thủy điện dừng tích nước.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị chủ động thông báo với nhân dân trên địa bàn về hiện tượng bất thường này, hỗ trợ nhân dân ứng phó trong khi chờ xác minh nguyên nhân và kế hoạch nghiên cứu xây dựng kịch bản ứng phó hiệu quả hơn trong tương lai.
Xác minh nguyên nhân và xây dựng kịch bản ứng phó động đất hiệu quả có thể mất nhiều thời gian.
Trước đó, Viện Vật lý Địa cầu đã biên soạn và xuất bản cuốn sách Những hiểu biết cơ bản về an toàn với động đất tại Việt Nam nhằm cung cấp đến người dân những kỹ năng cần thiết để phòng tránh rủi ro.
Chúng tôi xin trích những nội dung cơ bản nhất để quý vị chủ động trong việc ứng phó với động đất có thể xảy ra để quý vị có những nhận biết sơ bộ.
Chúng ta có thể tóm lược không gian xảy ra động đất trong các trường hợp.
Động đất xảy ra khi người dân ở trong tòa nhà, khi người dân đi ngoài đường và khi người dân ở trong thang máy.
Khi đang ở trong một tòa nhà.
Người dân không được rời khỏi tòa nhà khi động đất đang tiếp diễn.
Để bảo vệ bản thân, cần áp dụng biện pháp quỳ.
Gối xuống và dùng tay che đầu.
Nếu gần đó có một cái bàn hay đồ vật chắc chắn, hãy chui xuống bên dưới để trú ẩn và dùng một tay giữ chặt vào vật đang che chắn.
Nếu trong phòng không có bàn hoặc đồ vật để trú ẩn, ít nhất hãy tránh xa các cửa sổ có kính, tới góc tường và ở nguyên vị trí đó.
Cúi xuống nhiều nhất có thể để bảo vệ các bộ phận quan trọng của cơ thể như đầu, ngực.
Nếu người dân đang ngủ, hãy cố gắng ở yên trên giường, bảo vệ đầu bằng gối và nằm út mặt xuống.
Nếu trong phòng có kệ đầu giường hoặc đèn trần, quạt trần có thể rơi xuống vị trí nằm.
Thì cần chui xuống gầm giường hoặc di chuyển tới địa điểm an toàn khác trong góc phòng và khi hết rung lắc thì đi ra ngoài.
Khi đang đi ngoài đường.
Không vào trong các tòa nhà và chạy xung quanh chúng, hãy ở yên bên ngoài, di chuyển nhanh, tránh các đường dây điện, tòa nhà cao tầng.
Cố gắng tìm chỗ trú ẩn an toàn như khu vực đất trống.
Nếu đang lái xe, người dân cần đi chậm lại và tìm một địa điểm an toàn để dừng lại.
Tốt nhất là tấp xe vào lề đường, tránh các đường dây điện và tòa nhà cao tầng.
Không cố chui qua hoặc vượt qua những cây cầu vì chúng có thể bị sập.
Không ra khỏi xe cho đến khi động đất dừng lại.
Đối với người khuyết tật gặp động đất khi đang ngồi trên xe lăn.
Cần nhanh chóng tới chỗ trú ẩn gần nhất hoặc khu vực thoáng rộng.
Sau đó khoa bánh xe lại, che đầu và cổ bằng tay hoặc bất cứ thứ gì khác có sẵn.
Như sách, chăn hoặc gối và nắm giữ thật chặt vật che chắn.
Khi đang ở trong thang máy.
Nếu nguồn điện vẫn hoạt động, hãy nhanh chóng thoát ra khỏi thang máy.
Nhưng cần ở yên trong tòa nhà hoặc sử dụng cầu thang bộ để ra khỏi đó.
Trường hợp động đất gây mất điện và người dân vẫn ở trong thang máy.
Cần lập tức nằm xuống sàn, bảo vệ đầu bằng tay.
Đợi đến khi thang máy hoạt động trở lại hoặc hết rung lắc thì gọi trợ giúp.
Khi ra khỏi thang máy.
Cần sử dụng cầu thang bộ.
Nếu bị mắc kẹt trong trận động đất và không thể ra khỏi đống đổ nát.
Người dân cần giữ bình tĩnh, không nên di chuyển, bảo vệ mũi miệng bằng áo hoặc khăn.
Không dùng bật lửa hoặc diêm để đốt sáng, không la hét khi khói bụi vẫn còn.
Để những người cứu hộ có thể tìm thấy, người dân cần cố gắng báo hiệu vị trí bị kẹt của mình.
Bằng cách dùng còi gõ hoặc đập mạnh vào các tấm hoặc ống kim loại gần đó.
Quý vị thân mến, hiện tượng động đất liên tiếp ở Kon Tum được đánh giá là vô cùng bất thường.
Và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm do cường độ rung chấn và tần suất xuất hiện ngày càng lớn.
Đây là hiện tượng tự nhiên bất thường nghiêm trọng thứ hai mà Việt Nam ghi nhận trong năm nay.
Bên cạnh đợt lũ trái mùa miền Trung vào cuối tháng 3 đầu tháng 4 vừa qua.
Do đó, chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát hiện tượng này và gửi tới quý vị những cập nhật mới nhất.
Trong các video tiếp theo.